Thưa quý vị, mới đây một chủ kiosk bán quần áo tại chợ Nhà Xanh thuộc phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã có hành vi chửi bới, hành hung khách hàng vì cô gái này đã mặc cả một món đồ khi mua hàng.
Vụ việc đang nhận được sự quan tâm chú ý rất lớn của dư luận.
Trên mạng xã hội thì đa số cư dân mạng đều bày tỏ sự bức xúc.
Vấn đề đặt ra từ vụ việc này là gì? Xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng ngay sau đây.
Những ngày gần đây, clip ghi lại hình ảnh chửi bới của chủ kiosk quần áo với khách hàng.
Tại khu vực chợ Nhà Xanh nằm trên địa bàn phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đang được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội và nhận được sự quan tâm lớn từ phía dư luận và cộng đồng mạng.
Ngay khi xuất hiện clip trên mạng xã hội, Công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với Công an phường Dịch Vọng Hậu.
Vào cuộc tiến hành xác minh vụ việc.
Theo thông tin bước đầu trên một số báo đăng tải, người chủ kiosk xô xát với khách đến mua quần áo vào chiều 7 tháng 12.
Khi đó có hai khách hàng là nữ, khoảng 20 tuổi và hỏi mua áo khoác tại kiosk bán quần áo.
Tuy nhiên, trong khi thỏa thuận về giá thì hai bên xảy ra mâu thuẫn, xô xát.
Cơ quan chức năng mới chỉ làm việc được với phía người bán hàng, còn cô gái bị tát trong vụ việc vẫn chưa thể liên lạc.
Theo đông đảo cư dân mạng, tính đúng sai trong vụ việc còn chờ xác minh của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, việc người bán hàng có hành vi tát và chửi bới khách hàng là đáng bị lên án.
Và cần các cơ quan chức năng vào cuộc xử lý nghiêm, đảm bảo môi trường kinh doanh lành mạnh, giữ gìn hình ảnh thủ đô văn minh.
Đề nghị xử lý nghiêm vụ việc này để các chủ kiosk có thái độ văn minh hơn khi bán hàng.
Thuận mua vừa bán, người ta trả giá hay không mua cũng là chuyện thường.
Có sao chửi rồi tát khách hàng như vậy? Cần xử lý nghiêm hành vi này.
Khu chợ này.
Bản thân tôi cũng từng bị chủ hàng chửi khi không mua hàng.
Tại các chợ truyền thống vẫn còn tình trạng nói thách, lừa dối về giá cả với chất lượng.
Thái độ thô lỗ và hành hung khách mua hàng cũng đã xảy ra nhiều.
Rất cần có biện pháp để giải quyết tình trạng này.
Liệu rằng việc nói thách về giá, bán hàng kém chất lượng hay có thái độ thô lỗ với khách hàng khi không mua hay trả giá không đúng?
Có phải là nét đặc trưng?
Thường thấy tại một số khu chợ, trong đó có chợ Nhà Xanh, nơi khách hàng phần đông là sinh viên.
Dư luận trên các diễn đàn cho rằng, để giải quyết vấn đề này thì việc nâng cao vai trò quản lý của lực lượng quản lý thị trường.
Hay của ban quản lý chợ là đặc biệt cần thiết trong việc quản lý về giá và chất lượng sản phẩm.
Cùng với đó là việc xây dựng quy chế ứng xử văn hóa tại chợ là rất cần thiết.
Lực lượng quản lý thị trường cần tích cực kiểm tra, giám sát các mặt hàng tại chợ này.
Và yêu cầu niêm yết giá bán với các.
Sản phẩm. Hãy mua hàng tại những nơi được niêm yết giá công khai.
Bán hàng cần có văn hóa, nếu ứng xử không tốt, cần xử lý nghiêm minh, thậm chí cấm bán hàng, thu hồi giấy phép kinh doanh luôn.
Thuận mua, vừa bán, ra giá và trả giá là chuyện thường trong giao dịch mua bán.
Nhưng là bất thường nếu chủ hàng hành hung khách chỉ vì trả giá một món hàng.
Dư luận đang mong chờ cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ.
Và xử lý nghiêm hành vi sai phạm.
hãy bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé